Tại Hải Dương, những ngày này tại khu di tích quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đang diễn ra lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc.
Hàng nghìn lượt du khách đã đổ về đây để chiêm bái, tham gia các lễ hội dân gian và vãn cảnh.
Đã thành thông lệ, hàng năm từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9.
Tỉnh Hải Dương lại long trọng tổ chức lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc.
Đây là lễ hội truyền thống thu hút du khách không chỉ trong tỉnh Hải Dương.
mà còn nhiều tỉnh thành lân cận.
Lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay diễn ra với nhiều nghi lễ truyền thống.
Mang đậm màu sắc dân gian như lễ tưởng niệm Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ tưởng niệm anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi.
Lễ cáo yết, lễ khai ấn và ban ấn tại đền Kiếp Bạc, giải đua thuyền trải.
Liên hoan diễn sướng Hầu Thánh, lễ cầu an và hội hoa đăng trên sông Lục Đầu.
Du khách đến với lễ hội năm nay ngày một đông và tỏ ra vui vẻ và hài lòng với công tác tổ chức lễ hội tại nơi đây.
18 này được diễn ra tốt nhất và công tác đón tiếp du khách thập phương về lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc được tốt nhất thì các bộ phận như các tiểu ban của ban tổ chức lễ hội cũng đã có kế hoạch cụ thể, và đặc biệt năm nay là tiểu ban nội dung, tiểu ban an ninh trật tự tập trung vào công tác là triệt để cái tình trạng bâu bám, mời chào và đưa đón khách từ xa, tổ chức cho các địa phương.
Cộng Hòa, Hưng Đạo, Lê Lợi thì tiến hành kiểm tra cũng như là tổ chức cam kết với các dịch vụ hàng quán.
Tại khu di tích về vấn đề đảm bảo cái an toàn thực phẩm cho du khách thập phương về với lễ hội.
Với những giá trị văn hóa lịch sử đặc sắc, tháng 5 năm 2012.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định công nhận khu.
Di tích Côn Sơn Kiếp Bạc là di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật quốc gia đặc biệt.
Năm 2013, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chính thức công nhận lễ hội mùa xuân Côn Sơn.
Và lễ hội mùa thu Kiếp Bạc là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.